Theo quy hoạch phát triển điện lực quốc gia giai đoạn 2011-2020 có xét đến năm hai nghìn.
Đồng bằng sông Cửu Long sẽ trở thành trung tâm nhiệt điện than lớn nhất cả nước.
Long An được quy hoạch trung tâm điện lực Long An với hai nhà máy nhiệt điện 1 và 2.
Tuy nhiên, vấn đề khiến cho người dân rất lo sợ là tác hại đối với môi trường và sức khỏe cộng đồng dân cư.
Chính quyền địa phương thì đang rất trăn trở vì chưa thể lường trước những khó khăn phức tạp.
Khi xử lý hậu quả của nhiệt điện than để lại sau này.
Dự án Trung tâm Điện lực Long An với hai nhà máy nhiệt điện.
Tổng diện tích sử dụng trên bờ và mặt nước để xây dựng Trung tâm Điện lực Long An là hơn 360 ha.
Tổng mức đầu tư trên 5 tỷ đô la Mỹ.
Dự án khi vận hành sẽ sản xuất khoảng 17 tỷ kW mỗi năm.
Vấn đề phát triển điện thì là một cái sự cần thiết thì rất là mừng.
Bởi vì đất nước kinh tế phát triển thì phải xây dựng trước hết là cái điện phải phát triển.
Nhưng ở đây là đa số người dân, trong đó cá nhân tôi đó thì rất lo lắng.
Bởi vì đây là xây dựng nhà nước mình là xây dựng nhiệt điện.
Mà nhiệt điện thì theo tôi biết được biết thì nhiều nơi là như ở Trà Vinh.
Rồi Hải Phòng rồi này kia, Quảng Ninh đó, hay là Bình Thuận rồi đó.
Thì bây giờ nó ô nhiễm, ảnh hưởng đời sống xung quanh của người dân quá đi.
Việc đầu tư trung tâm điện lực Long An tại Long An thì người dân trong vùng quy hoạch rất mừng.
Nhưng khi nghe thông tin từ các cuộc hội.
Thảo do Bộ Công Thương tổ chức tại địa phương thì người dân rất lo sợ.
Chính quyền địa phương thì rất trăn trở vì các chuyên gia của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Công ty tư vấn, Hội Khoa học Kỹ thuật nhiệt Việt Nam đều nghiêng về phương án sử dụng nhiệt điện than.
Đây là một vấn đề mà người dân lo sợ hậu quả tai hại đối với môi trường và sức khỏe của người dân.
Chủ trương không đánh đổi môi trường với tăng trưởng kinh tế cũng phải được áp dụng cho đồng bằng sông Cửu Long.
Có đầu tư tới.

Rất là lo ngại về vấn đề ô nhiễm môi trường.
Qua, lãnh đạo tỉnh rất.

Trung tâm Điện lực Long An là dự án rất lớn đối với địa phương.
Nếu dự án hoàn thành đưa vào vận hành thì mang về lợi ích rất lớn cho địa phương.
Tăng thu ngân sách, giải quyết việc làm cho người lao động.
Tuy nhiên, điều quan ngại nhất là mối nguy cơ về ô nhiễm môi trường.
Thời gian qua, lãnh đạo tỉnh Long An rất trăn trở về dự án này.
Và đã có rất nhiều cuộc họp, có nhiều văn bản kiến nghị Bộ Công Thương.
Và đã một lần báo cáo trực tiếp với Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.